Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Phạm Thị Nguyệt Linh, sinh năm 1965, Mai Thái Huy, sinh năm 1990.
Và Đào Phương Thanh, sinh năm 1979, cùng trú tại thành phố Cần Thơ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Phạm Thị Nguyệt Linh có mua thửa đất tại huyện Củ Chi.
Của một người đàn ông trú tại tp hcm với giá 700 triệu đồng vào giữa tháng 11 năm 2022.
Sau khi trả tiền, bà Linh phát hiện vị trí thửa đất không đúng như thỏa thuận.
Nên nhiều lần yêu cầu đổi lại hoặc trả lại tiền nhưng người bán không đồng ý.
Đến chiều ngày 1 tháng 12, Linh, Thanh, Huy lừa người bán đất lên xe ô tô.
Rồi trở về nhà chị của Linh ở phường 5 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang và giữ tại đây.
Sáng hôm sau, lợi dụng lúc các đối tượng sơ hở, bị hại bỏ chạy nhưng đã bị ba đối tượng đuổi theo bắt lại.
Sau đó Linh yêu cầu người bán đất điện thoại mượn tiền bạn bè người thân.
Chuyển vào tài khoản của đối tượng tổng số tiền 280 triệu đồng.
Thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang bắt quả tang và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.